Theo Tổng cục Thống kê, ước tính trong 9 tháng qua, cả nước xuất siêu 2,76 tỷ đô la Mỹ hàng hóa và nhập siêu dịch vụ là 3,4 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, tính chung 9 tháng, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 128,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,7% so với cùng kỳ năm 2015.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 37 tỷ usd, tăng 5.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô đạt 91,2 tỷ usd, tăng 7,4%.
Kim ngạch hàng hóa nhập khẩu 9 tháng năm 2016 đạt 125,4 tỷ usd, tăng 1,3% so với cùng kỳ năm 2015.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 51,4 tỷ usd, tăng.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài đạt 74 tỷ usd, tăng 0,6.
Xuất khẩu dịch vụ 9 tháng đầu năm nay ước tính đạt 9,2 tỷ usd, tăng mười hai.
So với cùng kỳ năm trước. Nhập khẩu dịch vụ 9 tháng ước tính đạt 12,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 3,4% so với cùng kỳ năm trước.
Nhập siêu dịch vụ 9 tháng là 3,4 tỷ đô la Mỹ.